Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai thực hiện tiêm vaccine COVID-19 được phân bổ ở đợt 5.
Nhằm đạt mục tiêu trong tháng 8 tiêm chủng cho 2 phần 3 dân số thành phố Hồ Chí Minh trên 18 tuổi.
Vào chiều qua ngày 2 tháng 8, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đề nghị được cấp vaccine COVID-19 liên tục cho thành phố này để đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, qua 16 đợt phân bổ vaccine phòng covid mười chín của Bộ Y tế.
Tp hcm đã tổ chức tiêm hơn 1,7 triệu liều, riêng đợt năm đã triển khai gần 800.000 liều.
Đến các nhóm đối tượng ưu tiên.
Tp hcm dự kiến trong tháng 8 năm 2021 tiếp tục đẩy nhanh tiến độ và tổ chức tiêm hơn 4 triệu liều vaccine.
Để đảm bảo độ bao phủ vaccine cho người dân cũng như tính cấp bách của công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Những người thuộc nhóm cần thận trọng, người trên 65 tuổi hoặc người có bệnh lý nền mạng tính.
Được tiêm tại tất cả các cơ sở tiêm chủng cố định và lưu động, không bắt buộc tiêm tại bệnh viện.
Đồng thời lưu ý sắp xếp mời những người thuộc nhóm trì hoãn tiêm chủng từ các đợt tiêm trước.
Cũng theo kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín của tp hcm tại các khu phong tỏa.
Chính quyền địa phương căn cứ số lượng người dân để bố trí các điểm tiêm vaccine cố định hoặc lưu động.
Phù hợp, tránh để người dân di chuyển đến các khu vực khác khi tham gia tiêm chủng.